Trong những năm gần đây, ngành công nghiệp mía đường Việt Nam đã chứng kiến những bước tiến vượt bậc.
Đặc biệt là từ sự đổi mới và áp dụng công nghệ tiên tiến trong sản xuất.
Tại Gia Lai, nhà máy đường An Khê đã đi tiên phong trong việc áp dụng mô hình đầu tư xây dựng cánh đồng mía mẫu lớn.
Có phần nâng cao giá trị cây mía, không chỉ về mặt kinh tế mà còn cải thiện đời sống của người dân.
Thay vì manh mún tự phát như trước, thời gian gần đây, cánh đồng mía rộng 150 hecta đã được hình thành.
Nhờ phương thức hợp tác, liên kết giữa người nông dân Ba Na, huyện Ca Bang với nhà máy chế biến mía đường.
Điều này đã tạo sự thay đổi lớn khi năng suất mía tăng cao, đạt trung bình trên 110 tấn mỗi hecta và chất lượng đường được đảm bảo.
Gia đình mình trồng 3 hecta mía, năm nay mía được mùa, thu chắc trên 200 tấn, lãi trên 15 triệu.
Từ khi tham gia cánh đồng lớn, được nhà máy hỗ trợ nhiều nên vừa nhàn công, lại lợi nhuận cao hơn trước nhiều.
Hiện, vùng nguyên liệu mía phía đông tỉnh Gia Lai đã có trên 3.000 hecta.
Nhà máy đường An Khê đã hỗ trợ kỹ thuật, cung cấp giống mía chất lượng cao và bao tiêu mía với giá cả hợp lý.
Đồng thời, ứng dụng công nghệ vào khâu thu hoạch giúp giảm thiểu tổn thất và nâng cao hiệu quả kinh tế.
Song song với đó là nâng cao công suất ép từ 15.000 lên 18.000 tấn mía mỗi ngày để đáp ứng sản lượng thu hoạch mía ngày càng tăng của người dân.

nhà máy đường an khê đã hỗ trợ kỹ thuật cung cấp giống mía chất lượng cao và bao tiêu mía với giá cả hợp lý
Bà con hiện nay cũng đã biết ứng dụng tiến bộ vào sản xuất, làm một giống mía.
Rồi ứng dụng cơ giới hóa trong cái quá trình làm nông nghiệp của bà con.
Rồi vẫn cỡ cả vấn đề thu mua của nhân dân, nhà máy của nhân dân thì cũng đã ứng dụng cơ giới hóa hết.
Vì vậy mà giảm được rất là nhiều chi phí, đặc biệt là chi phí trung gian.
Mô hình cánh đồng mía mẫu lớn đã tạo ra chuỗi sản xuất liên kết bền vững, mang lại lợi ích cho cả nhà máy và người trồng mía.
Nếu được nhân rộng sẽ góp phần thúc đẩy sự phát triển của ngành mía đường Việt Nam, hướng đến mục tiêu nâng cao vị thế trên thị trường quốc tế.